Phục vụ tuyến buýt đường sông số 1. 11 bến thủy nội địa, trong đó có 6 bến phục vụ tuyến buýt đường thủy số 1 gồm Bình An, Thảo Điền quận 2, Tầm Vu, Thanh Đa quận Bình Thạnh, Hiệp Bình Chánh, Linh Đông quận Thủ Đức.
Bến phục vụ tuyến buýt đường sông số 2 gồm cầu Chữ Y quận 5, Bình Tây, Lò Gốm quận 6, Bình Đông, Chùa Long Hoa quận.
Thành phố cũng chấp thuận chủ trương cho Sở Giao thông Vận tải đề xuất vị trí mới thay thế vị trí các bến không còn phù hợp, mở rộng diện tích các bến hiện hữu phù hợp với quy hoạch chức năng bến bãi, phát triển thành các điểm dừng chân, dịch vụ đô thị, du lịch ven sông.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện Bình Chánh giải quyết dứt điểm các vướng mắc về mặt bằng dự án đường cao tốc Bến Lức Long Thành trên địa bàn huyện trong quý 4 năm 2020 để dự án sớm được tiếp tục triển khai.
Dự án đường cao tốc Bến Lức Long Thành hiện vẫn vướng khâu mặt bằng, trong đó trên địa bàn huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh còn 17 hộ chưa được giải tỏa và 29 hộ trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Riêng huyện Bình Chánh sẽ phải giải quyết dứt điểm, hoàn thành giải phóng mặt bằng cho dự án trong quý 4 năm 2020 theo yêu cầu của Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Theo thiết kế đường cao tốc Bến Lức Long Thành dài 57,8 km, tổng mức đầu tư giai đoạn 1 là 27.510 tỷ đồng.
Sẽ giải tỏa áp lực giao thông tuyến cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành, Dầu Giây nói riêng và áp lực giao thông cho Thành phố Hồ Chí Minh nói chung.
Khởi công từ tháng 7 năm 2014, ban đầu dự kiến công trình hoàn thành trong năm 2018.
Thưa quý vị, trong thời gian gần đây, hoạt động thi công xây dựng trên địa bàn thành phố Hà Nội lại bắt đầu nhộn nhịp trở lại.
Kéo theo đó là những vi phạm liên quan đến hoạt động xe chở quá khổ quá tải, chở vật liệu rơi vãi, chạy sai giờ, sai đường gia tăng.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Dù mức phạt nặng và thường xuyên có lực lượng kiểm tra xử lý, tuy nhiên vì mục đích lợi nhuận nên nhiều nhà xe vẫn cố tình bất chấp.
20 giờ 30 trên tuyến đường Xuân Thủy, Cầu Giấy. Dù chưa đến giờ hoạt động, nhưng 4 chiếc xe này vẫn cố tình hoạt động.
Thay vì chấp hành, một số lái xe có hành vi không hợp tác. Tuy nhiên, trước thái độ kiên quyết, các phương tiện vi phạm đều đã bị xử lý theo quy định.
Như cái tuyến đường Xuân Thủy thì cái chiều rộng của mặt đường.
Nó rất là hẹp mà những cái xe lớn như thế chạy vào thì nó sẽ chiếm mất cái lòng đường của các phương tiện tham gia giao thông khác.
Cán bộ chiến sĩ làm việc thì cũng thứ nhất là cũng giải thích cho người ta hiểu là mình đang làm nhiệm vụ là vì an toàn giao thông cho mọi người và cho bản thân họ nữa.
Theo lực lượng chức năng, trong thời gian vừa qua, vì mục đích lợi nhuận, các nhà xe có không ít lái xe đã cố tình chây ì.
Thậm chí còn có thái độ chống đối lại lực lượng làm nhiệm vụ.
Trong cái vấn đề mà xử lý xe quá khổ quá tải thì cũng rất mong được là các đơn vị chủ quản của chúng ta xử lý tận gốc.
Tức là đối với cả những cái phương tiện mà khi chở vật liệu thì đề nghị là bên thanh tra giao thông thì phối hợp với cả các lực lượng khác để chúng ta tiến hành kiểm tra luôn.
Và yêu cầu đối với cả chủ doanh nghiệp cũng giống như là lái xe tải là phải hạ tải ngay từ cái thời điểm mà tại giả sử như ở nhà kho, bến bãi hay bến cảng.
Trong thời gian tới, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội yêu cầu các đơn vị trên địa bàn.
Ngoài công tác tập trung kiểm tra xử lý nghiêm vi phạm, phải mời các chủ doanh nghiệp, nhà thầu, đơn vị thi công ký cam kết vận chuyển bốc xếp hàng hóa, vật liệu xây dựng đúng quy định.
Nếu công trình nào để xảy ra vi phạm nhiều lần sẽ kiến nghị với Ủy ban nhân dân quận và thành phố xem xét đình chỉ hoạt động thi công để bảo đảm an toàn cho người dân đi lại.